Đối tượng bị bắt là Tô Văn Trài, sinh năm 1990, trú tại xã Phan Thanh, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Tăng vật thu giữ gồm 20 bánh heroin, 18.000 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô tải loại 1,25 tấn, 1.500.000 đồng tiền Việt Nam và một số vật chứng liên quan khác.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu đối tượng Trài khai nhận lấy số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính ở huyện Mộc Châu để vận chuyển thuê lên Cao Bằng.
Nếu chót lọt sẽ được trả công 100 triệu đồng.
Số ma túy trên được đối tượng Trài cho vào bao tải rồi để trên cabin xe ô tô tải 1,5 tấn. Quá trình thực hiện chuyên án này thì cũng gặp rất nhiều khó khăn. Khó khăn thứ nhất.
Đối tượng thì ở địa bàn tỉnh khác, nên do vậy là từ quá trình thu thập về nhân thân lai lịch cũng như di biến động cũng gặp khó khăn. Thứ hai là quá trình thực hiện chuyên án, các đối tượng thì sử dụng phương tiện là xe ô tô và di chuyển thường xuyên trên các cái tuyến đường quốc lộ 6, nên là cái việc bố trí cái việc trinh sát để theo dõi là hết sức khó khăn.
Thứ ba nữa là cái điều kiện khí hậu thời tiết ở huyện Vân Hồ, các đồng chí biết này, nó rất lạnh.
Anh em theo dõi chuyên án này cũng như là tổ chức lực lượng, khi tổ chức lực lượng thì là ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe.
Vậy là chỉ trong 2 ngày, 19 và 20 tháng 12, Công an huyện Vân Hồ đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phát hiện và bắt giữ 5 vụ.
Tám đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ tổng số 20 bánh heroin, hơn 18 viên ma túy tổng hợp.
Một khẩu súng quân dụng cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Những ngày đầu ra quân thì công an huyện Vân Hồ đã tập trung và triển khai và đấu tranh được nhiều cái thành tích đáng kể.
Chúng tôi thấy rằng là tội phạm ma túy vẫn không từ bỏ.

Lễ Tết và những dịp cuối năm.
Trong thời gian tới thì đơn vị công an huyện Vân Hồ sẽ tiếp tục phát huy những cái thành tích.
Cái kết quả đã đạt được để triển khai các biện pháp nghiệp vụ trên các cái tuyến và địa bàn trọng điểm.
Và phấn đấu đạt được nhiều cái kết quả cao hơn nữa.
Việc phá thành công hàng loạt các vụ án ma túy ngay trong những ngày đầu ra quân cao điểm.
Tấn công chấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2024.
Đã thể hiện tinh thần dũng cảm của lực lượng công an Sơn La.
Kiên quyết đấu tranh đến cùng với các loại tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Vừa bắt ba đối tượng trong đường dây vận chuyển mua bán trái phép ma túy tổng hợp từ Hà Nội.
Về Hải Phòng, Nam Định tiêu thụ, thu giữ 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Được biết thì ba đối tượng này đều nghiện heroin, ma túy đá và đều là những đối tượng có nhiều tiền án.
Ba đối tượng bị bắt gồm Ngô Thị Trang trú tại Hải Phòng, Đặng Việt Hưng và Nguyễn Tiến Thịnh cùng trú tại Hà Nội.
Trong đường dây ma túy này thì Ngô Thị Trang có vai trò tìm mối tiêu thụ.
Còn Đặng Việt Hưng sẽ liên lạc với Nguyễn Tiến Thịnh đặt số lượng ma túy cần mua.
Thịnh trực tiếp lên Bát Sát, Lào Cai mua ma túy đá.
Sau đó Thịnh, Hưng cùng nhau mang ma túy đá đi giao cho khách.
Khi Thịnh và Hưng giấu 1 kg ma túy đá trong đáy túi du lịch mang về thành phố Nam Định giao cho khách.
Thì bị công an tỉnh Nam Định bắt quả tang.
Khai thác nhanh Thịnh và Hưng, công an tỉnh Nam Định tiếp tục bắt giữ Ngô Thị Trang.
Khi đang lẩn trốn tại thành phố Nam Định.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Vừa triệt phá nhóm đối tượng quốc tịch Trung Quốc có dấu hiệu hoạt động phạm tội.
Sử dụng công nghệ cao trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Ngày 19 tháng 12, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Bộ Công an.
Huy động trên 100 cán bộ chiến sĩ đồng loạt gia quân kiểm tra tại 4 địa điểm.
Gồm ba biệt thự và một khách sạn trên địa bàn phường 1, phường 2 thành phố Vũng Tàu.
Kết quả lực lượng chức năng phát hiện 22 người mang quốc tịch Trung Quốc.
Đang sử dụng nhiều máy móc thiết bị điện tử hoạt động phạm tội công nghệ cao.
Cùng số đối tượng là người Việt Nam giúp sức với vai trò phiên dịch.
Công an đã thu giữ 41 bộ máy tính bàn, 13 laptop, hơn 300 điện thoại di động các loại.
Ba token cây, một bộ máy đọc thẻ, dập thẻ, dập chữ số làm thẻ ngân hàng giả.
Ba thẻ ngân hàng do ngân hàng Trung Quốc phát hành và 200 vỏ thẻ ngân hàng trắng.
Khoảng 650 triệu đồng, 100 đô la Mỹ.
Nhân dân tệ. Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản tạm giữ các đồ vật tài liệu có liên quan.
Các đối tượng khai nhận sang Việt Nam để thực hiện việc làm thẻ ngân hàng giả và đánh bạc trên mạng.
Diễn biến mới nhất vụ nữ phóng viên cưỡng đoạt 70.000 đô la Mỹ tài sản của doanh nghiệp nước ngoài.
Đào Thị Thanh Bình của báo Thương hiệu và Công luận đã bị phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Ngày 18 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Bắt quả tang Đào Thị Thanh Bình khi đang có hành vi nhận 70.000 đô la Mỹ của ông Tăng Duệ Bằng.
Quốc tịch Trung Quốc, hiện đang cư trú tại phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang.
Là giám đốc đối ngoại của công ty Luxshare ICI Việt Nam có trụ sở tại Bắc Giang.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 70.000 đô la Mỹ, một CPU máy tính cùng nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Đang say sưa đá gà ăn tiền tại một vườn.
Xoài ở thành phố Cao Lãnh, 22 đối tượng đã bị công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang.
Theo thông tin ban đầu, nơi tổ chức đá gà là tại bãi đất trống trong vườn xoài của nhà dân thuộc xã An Hòa.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 93 triệu đồng, hai con gà và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản đưa các đối tượng trên về trụ sở để làm việc và xử lý.
Phức tạp trên sông Đồng Nai, đoạn qua địa phận thành phố Biên Hòa liên tục gia tăng trong thời gian gần đây.
Qua công tác mật phục, lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã liên tục bắt quả tang nhiều vụ việc.
Trong đó thì có một vụ việc cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về hành vi bơm hút cát trái phép.
Việc khởi tố vụ án hình sự đối với hiện tượng bơm hút cát trái phép là động thái tích cực.
Trong việc săn đe, phòng ngừa chung đối với nạn bơm hút cát lậu xảy ra tràn lan như hiện nay.
Vì lợi nhuận, bất chấp vi phạm pháp luật, mới đây, hai bố con Nguyễn Văn Nhớ và Nguyễn Tấn Tài.
Chú tỉnh Long An đã bị đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang về hành vi bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt 3 vụ bơm hút cát và trung bình mỗi đêm.
Các đối tượng này bơm hút trộm được khoảng 20 mét khối cát, sau đó trở về tỉnh Long An để tiêu thụ.

Tức là từ 50 mét khối trở lên đối với hành vi bơm hút cát trái phép thì mới được tịch thu phương tiện.
Còn nếu dưới 50 mét khối thì chỉ xử lý hành chính. Như thế thì là cái chế tài nó giảm hẳn.
Thời gian Nghị định 33 ra đời thì nó cũng đã có nhiều cái thay đổi thì chúng ta gây rất là nhiều cái khó khăn cho công tác bắt giữ xử lý các đối tượng. Từ đầu năm đến nay.
Công an thành phố Biên Hòa đã phát hiện xử lý 34 vụ, 27 đối tượng vi phạm về lĩnh vực khai thác khoáng sản, trong đó khai thác cát trái phép 26 vụ, vận chuyển cát trái phép 8 vụ. Công an thành phố Biên Hòa lập hồ sơ khởi tố điều tra một vụ, một đối tượng vi phạm quy định về khai thác tài nguyên, ra quyết định xử phạt vi phạm các đối tượng khác với số tiền gần 200 triệu đồng. Từ trước đến nay.

công an tp biên hòa lập hòa sơ khởi tố điều tra một vụ một đối tượng vi phạm quy định về khai thác tài nguyên
Ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dư Quỳnh Anh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 3 Đèo Giang, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Đối tượng này cao 1m56, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép trái. Bên cạnh đó, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lạng Sơn.